Nhiều cây cần sa được trồng xen kẽ trong các dãy cà phê, hồ tiêu của nhiều hộ dân.
Những cây cần sa xanh tốt, cao quá đầu người như thế này là chất gây nghiện mà pháp luật Việt Nam nghiêm cấm trồng, tàng trữ, mua bán và sử dụng.
Tại vườn này, khi được công an hỏi mục đích trồng thì hầu hết những người trồng ở đây đều đưa ra một lý do duy nhất là trồng để lấy lá cho gà ăn.
Đầu năm vừa rồi thì tôi có đến phố và tình cờ gặp hai vợ chồng bán gà thì cũng hỏi gà hỏi đồ rồi giới thiệu là cái cây này cây gà toi để mà trồng là cho gà ăn á.
Rồi tôi trồng mỗi đợt là một ít một ít để cho nuôi gà cho nó ăn thôi chứ cũng không nói là buôn bán, không biết cái cây gì hết.
Nhưng mà giờ mấy chú vào nói cái cây này cây cần sa tôi mới biết, chứ còn cũng là cho gà ăn thôi chứ cũng không kinh doanh gì hết. Tại.
Cho gà ăn còn bao nhiêu là tôi cũng bỏ ra đống rác để đốt hết, hột rồi chi đổ hết ra đó đốt hết, chứ chẳng có giữ lại làm gì hết.
Còn đây là đối tượng Nguyễn Lân, 46 tuổi, trú tại xã Hòa Thuận, thành phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắk.
Cũng vì lý do trồng cây cần sa để nuôi gà mà Lân đã nhận một bản án nghiêm khắc của pháp luật.
Tại vườn của Lân, xã Ea Tân, lực lượng công an huyện Krông Năng, tỉnh Đắk Lắk đã kiểm tra và phát hiện.
Có 376 cây cần sa. Lân khai trồng để lấy lá cho gà ăn.
Tuy nhiên, số lượng cây không đủ xử lý hình sự nên công an huyện đã xử phạt hành chính hai vợ chồng Lân, mỗi người 3.500.000 đồng.
Tiếp sau đó, lực lượng công an lại phát hiện Lân trồng 9 cây cần sa.
Vì Lân đã từng bị xử lý hành chính do trồng trái phép cây cần sa nên căn cứ vào điểm B khoản 1 điều 247 Bộ luật hình sự năm.